Bộ Tài chính đang xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 139 năm 2016 của Chính phủ.
Quy định về lệ phí môn bài với đề xuất miễn lệ phí môn bài đối với một số trường hợp.
Cụ thể, Bộ Tài chính đề xuất chính phủ miễn lệ phí đối với cơ sở kinh doanh mới thành lập.
Miễn lệ phí môn bài trong thời gian là 3 năm kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp lần đầu.
Và miễn lệ phí môn bài đối với cơ sở giáo dục đào tạo công lập.
Ngoài ra, Bộ cũng đề xuất miễn lệ phí môn bài trong thời gian 3 năm kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp lần đầu.
Việc miễn lệ phí môn bài sẽ làm giảm chi phí đầu vào cho doanh nghiệp và người dân.
Bảo đảm tính hợp lý, tính khả thi, tạo điều kiện thuận lợi cho việc thi hành và áp dụng trong thực tế.